Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa kêu gọi tổ chức một hội nghị thượng đỉnh gồm lãnh đạo.
Năm nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để thảo luận các biện pháp nhằm bảo vệ.
Nền hòa bình trước tình hình thế giới bất ổn. Đề xuất này của Nga đã được Liên Hợp Quốc ủng hộ.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm 75 năm giải phóng trại tập trung người Do Thái ở Jerusalem.
Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh, thế giới phải luôn nhớ rằng sự mất đoàn kết trước những
Mối đe dọa có thể dẫn tới những hậu quả khủng khiếp. Ông nêu rõ, các nước cần phải làm mọi thứ.
Để bảo vệ nền hòa bình. Theo ông, một hội nghị thượng đỉnh giữa lãnh đạo năm nước vốn có trách nhiệm.
Đặc biệt trong việc cứu vãn nền văn minh, sẽ đóng một vai trò to lớn trong việc kiếm tìm những lời.
Giải chung để giải quyết những thách thức và mối đe dọa. Lời kêu gọi của Tổng thống Nga được đưa ra.
Trong bối cảnh thế giới chìm trong sự bất ổn, đặc biệt là tình hình căng thẳng gần đây tại Trung Đông.
Với xung đột giữa Iran và Mỹ từ sau vụ Mỹ không kích sân bay quốc tế Baghdad khiến.
Một tướng lĩnh Iran thiệt mạng và động thái đáp trả bằng tên lửa của Iran.